Chính quyền Ba Lan vừa qua đã tiến hành thu hồi một trường học của Đại sứ quán Nga tại Warsaw.
Với lý do tòa nhà thuộc sở hữu của nhà nước Ba Lan.
Bộ Ngoại giao Nga đã ra tuyên bố phản đối động thái trên.
Đồng thời cho biết các cơ quan của nước này đã khởi động các bước để trả đũa gay gắt.
Ngay sau khi chính quyền Ba Lan tịch thu tòa nhà, Bộ Ngoại giao Nga đã ra tuyên bố nhấn mạnh.
Moscow coi việc chính quyền Ba Lan xâm nhập vào trường học của Đại sứ quán Nga ở Warsaw.
Là hành vi vi phạm trắng trợn Công ước Viên năm 1961.
Và là một hành vi xâm phạm tài sản ngoại giao của Nga ở Ba Lan.
Bộ này cam kết rằng hành động của Warsaw sẽ không thể không chịu phản ứng gay gắt của Moscow.
Và các hậu quả đối với Ba Lan.
Đại sứ quán Nga tại Ba Lan gọi hành động của chính quyền Ba Lan là bất hợp pháp.
Vượt ngoài khuôn khổ của các mối quan hệ văn minh giữa các quốc gia.
Trong ngày 30 tháng 4, các nhân viên của trường học thuộc Đại sứ quán Nga ở Ba Lan.
Đã di chuyển các thiết bị ra khỏi tòa nhà, bị chính quyền Ba Lan.
Tịch thu. Trường học sẽ được di chuyển sang một tòa nhà mới trong vòng vài ngày và các lớp học sẽ tiếp tục.